Các vụ án đau lòng xảy ra trong gia đình thời gian qua cho thấy mâu thuẫn trong gia đình vốn dĩ là điều không thể tránh khỏi.
Nhưng nếu như không được giải quyết kịp thời sẽ dẫn đến nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Nhất là những mâu thuẫn vì ghen tuông là nguyên nhân dễ khiến cho con người dẫn đến những hành động bộc phát mù quáng.
Liên quan đến nghi án chồng dùng búa sát hại vợ vừa xảy ra tại Lào Cai 2 ngày trước.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định nguyên nhân dẫn đến án mạng trên là do người chồng ghen tuông.
Nên đã dùng búa đinh đập vào đầu vợ, sau đó uống thuốc diệt cỏ để tự tử.
Vào khoảng 17 h ngày hai tháng 3, cháu Bùi Huy Hùng là con trai của chị Trần Thị Hiền.
Đi học về đã phát hiện mẹ mình tử vong bên cạnh chiếc búa đinh, đầu có nhiều vết máu.
Tiếp tục chạy lên tầng 3, Hùng phát hiện bố là Bùi Huy Đông xung quanh có nhiều vết nôn ói.
Lực lượng chức năng xác định chị Hiền tử vong là do bị chồng dùng búa đinh đập nhiều nhát vào đầu.
Người chồng cũng đã uống thuốc trừ sâu và thuốc diệt chuột để tự tử và được người nhà đưa đi cấp cứu.
Cho đến sáng qua ngày 3 tháng 3, anh Đông đã dần hồi tỉnh và khai nhận toàn bộ nguyên nhân vụ việc là do nghi ngờ vợ ngoại tình.
Trong những ngày đầu năm mới, lực lượng công an đã liên tiếp nhận những tổn thất về người trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Vào chiều qua, trong lúc thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ, tài xế xe ô tô bị chết máy khi đi qua đập tràn đang xả nước.
Tại phường Ngô Mây, thị xã An Khê, một chiến sĩ đội phòng cháy chữa cháy khu vực An Khê, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Gia Lai.
Bị dòng nước chảy xiết cuốn trôi.
Nhận được tin báo về việc xe ô tô tải chở mía khi đang đi qua đập tràn bị chết máy trong khi nước chảy rất xiết do thủy điện An Khê Cana xả nước.
Đội phòng cháy chữa cháy khu vực An Khê nhanh chóng xuất xe và cử 6 cán bộ chiến sĩ kịp thời đến hiện trường.
Lúc này đập tràn nước chảy xiết và ngày càng dâng cao, chiếc xe tải bị nghiêng gần bờ vực, tài xế xe kêu cứu và trong tình thế nguy hiểm đến tính mạng.
Cán bộ chiến sĩ đội phòng cháy chữa cháy triển khai phương án cứu nạn.
Thượng sĩ Bùi Minh Quý sinh năm 1993, quê ở Hà Nam, được giao nhiệm vụ tiếp cận cứu tài xế.
Khi đồng chí đang bơi tiếp cận phía sau xe thì bất ngờ bị một dòng nước xoáy hung dữ cuốn trôi.
Cho tới 15 h 40 phút mới đưa được thi thể của đồng chí Quý lên bờ.
Trước hành động dũng cảm của Thượng sĩ Bùi Minh Quý, lãnh đạo Công an tỉnh đã báo cáo lãnh đạo Bộ Công an phong vượt cấp từ thượng sĩ lên thiếu úy cho đồng chí Bùi Minh Quý.
Thi thể bị cháy xém của một cô gái trẻ nghi là tự thiêu được người dân phát hiện ở khu vực đèo Pren, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vào chiều qua, Công an thành phố Đà Lạt và Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, tiến hành điều tra vụ việc trên.
Trước đó vào khoảng 14 giờ cùng ngày, một nhóm du khách đang dừng chân bên đèo để chụp hình lưu niệm thì phát hiện một thi thể phụ nữ bị cháy đen nằm trên đồi thông.
Ngay sau đó nhóm này đã trình báo cơ quan chức năng.
Tại hiện trường, bên cạnh thi thể còn có một số vỏ chai nhựa và một số giấy tờ đang cháy dở.
Ngoài ra các vật dụng cá nhân khác gần như bị cháy rụi hoàn toàn.
Kiểm tra một tờ giấy nhỏ có nội dung nghi là thư tuyệt mệnh của nạn nhân.
Lực lượng chức năng phát hiện trong tờ giấy này có ghi tên Huỳnh Thị Xuân Hiền, 26 tuổi.
Ngoài ra không ghi rõ địa chỉ nơi ở hay tên của người thân.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đang phối hợp với công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục điều tra xác minh làm rõ vụ việc trên.
Lại thêm một hành vi nhẫn tâm dành cho những người thân trong gia đình xuất phát từ bia rượu.
Một người đàn ông tại Quảng Ninh do bực tức con trai và cháu ruột.
Về việc hai em đã nhuộm tóc đỏ, đã dội xăng pha nhớt và vứt mẩu thuốc lá vào khiến cho lửa bùng cháy.
Theo công an huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh, vào khoảng 22 h ngày 2 tháng 3.
Phùn An Nhì trú tại xã Quảng Sơn, huyện Hải Hà.
Sau khi đi uống rượu về thì gặp con trai là Phùn Văn Hoa và cháu ruột là Phùn Văn Đắc.
Do bực tức việc cháu Hoa và Đắc nhuộm tóc.
Nhi đã chửi mắng hai cháu rồi lấy chai xăng pha nhớt dội vào người Đắc và Hoa.
Sau đó dùng bật lửa châm thuốc lá hút rồi vứt mẩu thuốc về hướng của hai cháu Đắc và Hoa.
Khiến cho lửa bùng cháy trên người của hai cháu.
Sau đó hai cháu Đắc và Hoa được mọi người đưa đến trung tâm y tế huyện Hải Hà cấp cứu do bị bỏng.
Công an huyện Hải Hà đang khẩn trương thu thập tài liệu điều tra làm rõ vụ việc.
Còn vào khoảng 15 giờ chiều ngày hôm qua, một xe khách đang lưu thông trên quốc lộ 27C.
Thuộc địa bàn xã Liên Sang, huyện miền núi Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa đã xảy ra hỏa hoạn.
Toàn bộ hành khách và tài xế đã kịp thời rời khỏi xe trước khi ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Thiêu dụi hoàn toàn chiếc xe này.
Xe khách bị cháy thuộc công ty cổ phần xe khách Phương Trang.
Đang trong hành trình từ thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng về thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và hỏa hoạn xuất phát từ phía sau thân xe.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng công an đã bảo vệ hiện trường.
Để các đơn vị chức năng tiến hành khám nghiệm điều tra, làm rõ nguyên nhân.
Doanh nghiệp chủ xe đã bố trí chiếc xe khác để những hành khách trên xe bị nạn tiếp tục hành trình.
Công an tỉnh Kiên Giang vừa triệt xóa một vụ trộm ngư lưới cụ đánh bắt hải sản có tổ chức.
Gây thiệt hại lớn cho người dân trên 1 tỷ đồng.
Qua đó đã bắt tạm giam 9 đối tượng.
Nhận được tin báo của nhiều người dân.
Về mất trộm ngư lưới cụ xảy ra liên tiếp trên địa bàn huyện Anh Minh, An Minh.
Gây hoang mang trong dân.
Công an tỉnh Kiên Giang đã xác lập chuyên án để truy bắt đối tượng.
Đến nay ban chuyên án đã tiến hành bắt giữ 9 đối tượng.
Trộm gây ra hàng chục vụ trộm ngư lưới cụ của người dân.
Trong đó, Nguyễn Văn Đen, Lý Hoàng Hùng cùng chú tại xã Vân Khánh, huyện An Minh.
Là hai đối tượng cầm đầu cùng 9 đối tượng khác cùng chú tại địa phương.
Các đối tượng khai nhận do đã từng đi làm thuê cho các chủ ghe lưới ốc.
Nên đã dễ dàng xác định được vị trí tọa độ ngư dân thả ngư lưới cụ.
Lợi dụng đêm tối rồi cùng nhau điều khiển vỏ máy có công suất lớn ra biển.
Sau đó dùng mỏ neo và móc sắt có buộc dây để ra tìm các dàn lưới ốc kéo lên.
Rồi cắt trộm lấy đi hàng ngàn vỏ ốc.
Tổng giá trị thiệt hại do băng trộm này gây ra cho bà con ngư dân là hơn 1 tỷ đồng.
Thời gian gần đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đã nhận được thông tin tố giác của người dân thị trấn Sông Đốc.
Về việc xuất hiện một băng nhóm thanh niên có dấu hiệu tổ chức bảo kê cưỡng đoạt tài sản.
Bị hại chủ yếu là các nữ tiếp viên, tài xế xe khách, chủ quán nhậu.
Xung quanh khu vực khóm 11 của thị trấn.
Nhận được thông tin trên, cơ quan công an đã khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Theo lời tố giác của một số bị hại.
Để có thể phục vụ tại các quán nhậu, karaoke trên địa bàn của khu vực khóm 10 thị trấn Sông Đốc.
Các nữ tiếp viên phải trả cho nhóm đối tượng này 20.000 đồng một bàn.
Nếu không thực hiện theo yêu cầu, các đối tượng sẽ cấm không cho làm.
Ngoài ra, các đối tượng trên còn đe dọa khi phát hiện nữ nhân viên bị cấm.
Mà dám phục vụ tại các địa điểm trên thì bị hành hung.
Không chỉ các nữ nhân viên đến phục vụ quán phải nộp tiền.
Mà ngay cả các tài xế xe khách khi chở người đến phục vụ cũng phải đóng tiền cho các đối tượng.
Nếu không sẽ bị bọn chúng cấm không cho hành nghề.
Vì cuộc sống mưu sinh nên các bác tài xế đã phải chấp nhận.
Vì sự hung hãn và côn đồ của các đối tượng này.
Dù họ vô cùng bức xúc.
Nó không cho chạy xe mà mấy đứa này nó cấm.
Nói chung là nó cấm tuyệt đối mấy đứa này, không cho mấy đứa này đi làm.
Không chịu đưa cho nó thì nó không cho mấy đứa này đi làm. Rồi nó cũng cấm không cho tụi tôi chạy.
nếu không chịu đưa đi làm thì nó không cho mấy đứa này đi làm
cấm không cho tụi tôi tẩy xe
Mới có tiền xe, còn ở ngoài.
nhờ tụi nó thôi

tụi tôi chở lấy mới có tiền xe
Có một 20 ngàn, 20 ngàn, đâu có tiền đi.

Qua các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an huyện Trần Văn Thời đã nắm được tình hình.
Cũng như thủ đoạn khống chế cưỡng đoạt tài sản của băng nhóm này.
Qua đó xác định Thái Quốc Thanh sinh năm 1983.
Trú tại khóm 11 thị trấn Sông Đốc là kẻ cầm đầu băng nhóm trên.
Dù mới chỉ hoạt động trong thời gian gần đây.
Nhưng sự hung hãn và liều lĩnh của bọn chúng đã gây bức xúc trong nhân dân.
Trên cơ sở nắm thông tin C45 cùng công an Trần Thời.
Báo cáo đến ban giám đốc công an tỉnh thì đồng chí phó giám đốc, thủ trưởng quan điều tra cũng trực tiếp xuống xem họ.
Và chỉ đạo và xác định rằng việc cái nhóm đối tượng này hoạt động cũng mang tính.
Từ những chứng cứ đã thu thập được.
Lực lượng công an đã bắt khẩn cấp Thái Quốc Thanh, Bùi Tấn Phi và Phạm Út Lớn.
Cùng chú tại thị trấn Sông Đốc.
Và mời một số đối tượng khác có liên quan đến làm việc.
Tiến hành khám xét nơi ở của Thái Quốc Thanh và đồng bọn.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều hung khí như.
Kiếm, mã tấu, dao tự chế cùng các giấy tờ có liên quan đến hoạt động cưỡng.

Huyện Nhân Thời phối hợp với công an tỉnh bắt giữ rồi thì bà con nói chung là rất vui trong xuân đón Tết, và đồng thời là bà con cũng rất an tâm và cái an ninh trật tự ở địa phương luôn luôn đảm bảo.
Hiện vụ việc đã được khởi tố và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Ngoài ra, cơ quan công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau kêu gọi.
Những ai là bị hại của băng nhóm cưỡng đoạt?
Do Thái Quốc Thanh cầm đầu đến cơ quan công an để trình báo.
Để được hướng dẫn xử lý theo quy định của pháp luật.
Chuyên dụ dỗ các nữ sinh trung học tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Và đưa nạn nhân vào quán cà phê.
Sau đó dùng vũ lực khống chế xâm hại tình dục.
Và quay lại video clip nhạy cảm để khống chế không cho nạn nhân tố cáo.
Đối tượng Lê Minh Thuận, 29 tuổi, trú tại huyện Trà Ôn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Vào tháng 1 năm 2018, gia đình nữ sinh 13 tuổi ở Trà Ôn.
Phát hiện con gái bị Thuận đưa vào quán cà phê.
Dùng lưỡi lam khống chế và xâm hại tình dục.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khoanh vùng.
Mời đối tượng nghi vấn về trụ sở.
Điều tra viên phát hiện bên trong điện thoại của Thuận.
Lưu trữ nhiều đoạn clip nhạy cảm của các nữ sinh.
Quá trình điều tra, Thuận thừa nhận.
Ngoài vụ việc trên đã cưỡng hiếp hai nữ sinh khác trên địa bàn.
Được biết Thuận có 3 tiền sự.
Và hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và cố ý gây thương tích.
Với hành vi vận chuyển lâm sản trái phép.
Hai đối tượng là Đoàn Tấn Phát.
Trú tại tỉnh Đắk Nông.
Và Trương Đức Thành chú tại Đắk Lắc.
Đã bị Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Ban hành quyết định xử phạt hơn 1,5 tỷ đồng.
Hai đối tượng bị bắt quả tang.
Khi đang sử dụng hai xe ô tô bốc xếp gỗ.
Tại khu vực hồ thủy điện Đồng Nai 3.
Thuộc tỉnh Lâm Đồng vào ngày năm tháng 1.
Tổ công tác đã tạm giữ hai xe ô tô.
Cùng 44 lóng gỗ các loại.
Thuộc nhóm 6.
Cả hai lái xe đã bị xử phạt tổng cộng hơn 1,5 tỷ đồng.
Vì hành vi vận chuyển lâm sản trái phép.
Và hình phạt bổ sung tương đương.
Giá trị xe ô tô sử dụng làm phương tiện phạm pháp.
Thưa quý vị, qua rất nhiều vụ việc lâm sản.
Bị tàn phá phát giác.
Thì một phần nguyên nhân chính.
Là do việc quản lý bảo vệ rừng lâu nay.
Còn nhiều yếu kém bất cập.
Tại xã Krông Á, huyện Mợt.
Đrắc, tỉnh Đắk Lắk.
Thời gian gần đây, do chính quyền địa phương.
Và các cơ quan chức năng buông lỏng quản lý.
Các nhóm lâm tặc đã vào tàn phá những cánh rừng già.
Sau đó dùng nhiều xe máy cày, xe độ chế.
Ngày đêm đưa gỗ ra khỏi hiện trường.
Sau đây là phóng sự điều tra.
Của phóng viên INTV tại Đắk Lắk.
Chúng tôi vào một khu rừng già.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Mờ Rắc quản lý.
Ở địa phận của xã Krông Á, huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk.
Nhìn từ xa cứ tưởng phía bên trong.
Là những vạt rừng xanh tốt được quản lý bảo vệ nghiêm ngặt.
Nhưng chỉ cần vượt qua con suối.
Đi chừng vài trăm mét qua khỏi bìa rừng.
Và men theo đường chân núi.
Thì thấy một cánh rừng khoảng 1 hectare.
Đã bị lâm tặc đốn hạ không thương xót.
Từ những cây nhỏ đến cây có đường kính lớn.
Gần 1 mét cũng bị xẻ thịt.
Thưa quý vị, tại khu vực rừng phòng hộ.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Marak quản lý.
Đã bị các đối tượng lâm tặc vào.
Xâm nhập và khai thác gỗ.
Từ những cây lớn bé.
Đều bị cưa đốn ngổn ngang trong rừng.
Tiếp tục đi lên phía trên ngọn núi này.
Còn thấy thêm nhiều que gỗ.
Có đường kính to khoảng 1 mét.
Cũng bị lâm tặc đốn hạ xẻ thịt.
Ngay tại chỗ và lấy gỗ đi.
Các đối tượng đã dùng trâu để kéo gỗ ra khỏi hiện trường.
Mà để lại những vết đường mòn như thế này.
Thưa vị, cũng tại cánh rừng.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp Marak quản lý.
Cũng bị các đối tượng lâm tặc xâm nhập vào.
Và khai thác gỗ.
Và sẽ họp ngay tại chỗ.
Những cái cây có đường kính lớn như thế này.
Riêng phần ngọn cũng đã 40 cm.
Như vậy thì lực lượng chức năng ở đâu?
Tại thời điểm nhóm phóng viên chúng tôi vào.
Tiếng cưa máy cắt gỗ.
Vẫn rền vang trong các cánh rừng.
Ở xã Krông Á, huyện Mờ Rắc.
Còn tiếng xe máy cẩy độ vẫn gầm rú.
Chở gỗ lậu thuộc tuyến đường độc đạo.
Trong rừng già ra trung tâm huyện Mờ Rắc.
Thực trạng này, tất cả người dân đều biết.
Chỉ có chủ rừng, chính quyền xã.
Và những người có trách nhiệm quản lý bảo vệ rừng.
Ở M'Đrắk thì không biết.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Và những tin tức an ninh trật tự mới nhất.
Chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong các bản tin tiếp theo.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Doãn Thị Liên.
Sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hợp Thành.
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Có sẹo chấm cách 1 cm sau đuôi mắt trái.
Đối tượng Nguyễn Duy Xây.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi
Hộ khẩu thường trú tại tổ 17.
Thị trấn Thuận Châu, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Lê Thị Trung.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại phường Đáp Cầu.
Thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Cao 1m60, da ngăm đen.
Và có sẹo chấm cách 2 cm.
Trên trước đầu mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.